Một ngư dân tàu cá Quảng Ngãi đang đi đánh bắt xa bờ ở quần đảo Trường Sa thì bị đột quỵ trên biển.
Lực lượng quân chủng phòng không không quân đã điều trực thăng thực hiện chuyến bay cấp cứu.
Đưa ngư dân về bệnh viện Quân y 175 điều trị.
Vào tối 29 tháng 6, ngư dân 50 tuổi bị chẩn đoán đột quỵ xuất huyết não, tiên lượng xấu.
Nhận được chỉ đạo, binh đoàn 18 công ty trực thăng miền Nam để huy động trực thăng đi thực hiện nhiệm vụ.
Tổ bay gồm 3 chiến sĩ cất cánh lúc 19 giờ tại Vũng Tàu.
Sau đó đón tổ quân y bệnh viện 175 tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Bay ra đảo Trường Sa lớn cấp cứu và đưa bệnh nhân về đất liền.
Sau khoảng 8 tiếng, bệnh nhân được đưa vào bệnh viện 175 để tiếp tục điều trị tích cực.
Được biết, điều kiện thời tiết lúc thực hiện nhiệm vụ khá phức tạp.
Song quân chủng phòng không không quân, quân chủng hải quân, tổ quân y bệnh viện 175.
Và các đơn vị đã phối hợp chặt chẽ, xử lý tốt mọi tình huống, hoàn thành nhiệm vụ an toàn.